Tiếp đại sứ Anh tại Việt Nam, ông Charles Lever đến chào từ biệt nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao những đóng góp tích cực và hiệu quả của đại sứ trong việc cụ thể hóa và triển khai các biện pháp thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Thủ tướng đánh giá quan hệ hợp tác Việt Nam và Anh tiếp tục phát triển sâu rộng, hiệu quả trên nhiều lĩnh vực.
Thương mại hai chiều năm 2017 đạt 6,1 tỷ đô la. Anh đứng thứ 15 trên 116 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam với tổng vốn đăng ký là 3,46 tỷ đô la Mỹ với 317 dự án còn hiệu lực.
Cảm ơn đánh giá tốt đẹp của Thủ tướng, Đại sứ Gillette Lever nhất trí cho rằng quan hệ hai nước phát triển mạnh mẽ.
Nhìn nhận Việt Nam đạt nhiều kết quả về cải thiện môi trường kinh doanh, đại sứ cho biết chính phủ Anh sẵn sàng hỗ trợ kỹ thuật cho Việt Nam trong lĩnh vực này.
Đại sứ bày tỏ vui mừng về kết quả hợp tác giữa hai bên trong lĩnh vực quốc phòng, an ninh, ứng phó các thách thức toàn cầu như biến đổi khí hậu, buôn bán động vật hoang dã.